Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Quốc gia, tức Thượng viện Vương quốc Bhutan.
Do ngài Tashi Dorji, Chủ tịch Thượng viện dẫn đầu đang thăm chính thức và tham dự Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc lần thứ 16 tại Việt Nam.
Từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 5 năm 2019. Ngày sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Thượng viện Bhutan lần này là chuyến thăm đầu tiên của một lãnh đạo cấp cao Bhutan tới Việt Nam.
Kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao. Tại hội đàm, cho rằng Việt Nam và Bhutan có nhiều điểm tương đồng về lịch sử.
Nền văn hóa đa dạng, di sản Phật giáo, nhân dân ưa chuộng hòa bình. Hai nhà lãnh đạo nhất trí thúc đẩy quan hệ nhiều mặt giữa hai nước.
Cụ thể như thúc đẩy trao đổi, tiếp xúc cấp cao và các cấp trên các kênh đảng, nhà nước, quốc hội, địa phương và giao lưu nhân dân.
Nhằm tăng cường hiểu biết và tin cậy lẫn nhau, thúc đẩy hợp tác du lịch và tăng cường giao lưu nhân dân nhằm khai thác các điểm tương đồng về văn hóa, đặc biệt là Phật giáo.
Chủ tịch Quốc hội cho biết Việt Nam sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm với Bhutan trong phát triển kinh tế, nhất là nông nghiệp, phát triển nông thôn, giáo dục.
Các chính sách bảo trợ xã hội, mong muốn trong thời gian tới, Quốc hội hai nước sẽ đẩy mạnh phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn nghị viện quốc tế.
Nhất là tại Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU.